dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị
Đánh giá về kết quả 3 năm thực hiện chỉ thị 05, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định.
Việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đã dần trở thành việc làm thường xuyên, thành ý thức tự giác của cán bộ.
Đảng viên và nhiều người dân trong cả nước gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Của từng ngành, từng cấp, từng địa phương, đơn vị.
Kết quả thực hiện chỉ thị 05 cùng với kết quả.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và các nghị quyết, chỉ thị, kết luận.
Về công tác xây dựng Đảng đã góp phần làm cho vai trò, vị trí, uy tín của Đảng.
Của hệ thống chính trị được nâng lên rõ rệt.
Trong kết quả phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Đáng phấn khởi của 3 năm qua, có sự đóng góp tích cực của kết quả.
Thực hiện chỉ thị 05. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, công tác tuyên truyền.
Về học tập và làm theo gương Bác có nhiều thành tích, kinh nghiệm, bài học quý.
Tạo được dấu ấn trong xã hội. Việc nhận thức đúng, đầy đủ tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh chỉ là bước đầu, điều quan trọng là phải.
Chuyển nhận thức ấy thành hành động cụ thể, định lượng được kết quả.
Trong học và làm theo Bác của mỗi tập thể cá nhân. Từ nay tới dịp kỷ niệm.
Ngày sinh nhật Bác, cấp ủy, chính quyền các cấp cần chuẩn bị.
Thật tốt việc tổ chức Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đặc biệt là trong công tác nhân sự, phải thấm nhuần lời Bác đã căn dặn.
Muôn việc thành công hay thất bại đều do cán bộ tốt hay kém mà nên.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc, phải tránh xa để không có những biểu hiện.
Tư duy nhiệm kỳ, cục bộ, thân quen, nể nang dễ dãi khi lựa chọn nhân sự.
Cấp ủy cho nhiệm kỳ mới, thực hiện thật tốt kết luận số 55 của Ban Bí thư.
Nội dung chủ yếu là siết chặt kỷ luật kỷ cương, thực hiện nghiêm các quy chế.
Quy định của Đảng, Nhà nước về công tác cán bộ.
Tập trung khắc phục, giải quyết rứt điểm triệt để những vấn đề bức xúc nổi cộm.
Tại địa phương, mỗi cơ quan đơn vị và mỗi cá nhân phải có chương trình.
Kế hoạch thật cụ thể, triệt để thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Phải tạo được phong trào chuyển biến thực sự theo gương Bác.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp.
Đoàn công tác số 1 khảo sát đánh giá kết quả tổng kết nghị quyết số 49 nqtvk.
Và tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 33 CTTVK tại Đảng ủy Công an Trung ương.
Do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo đề án tổng kết nghị quyết số 49 nqtvk và chỉ thị số 33 cttvk làm trưởng đoàn.
Phát biểu khai mạc tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, thực hiện kế hoạch số.
Ngày 22 tháng 5 năm 2019 của Ban chỉ đạo đề án tổng kết nghị quyết số 49 NQTVK của Bộ Chính trị.
Về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2020 và kế hoạch tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 33.
Ngày 30 tháng 3 năm 2009 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tổ chức và hoạt động của luật sư trong Công an Nhân dân.
Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 219 ngày 13 tháng 6 năm 2019.
Về tổng kết nghị quyết số 49 của.
Bộ Chính trị đến năm 2020 trong Công an Nhân dân.
Đến thời điểm này, Bộ Công an đã nghiêm túc khẩn trương tổ chức thực hiện các nhiệm vụ tổng kết.
Nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33 theo đúng hướng dẫn của ban chỉ đạo.
Trên cơ sở đó đã xây dựng các báo cáo tổng kết đảm bảo chất lượng.
Thực hiện các nhiệm vụ của chiến lược cải cách tư pháp trong Công an Nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cấp ủy lãnh đạo công an các cấp đặc biệt quan tâm.
Chỉ đạo theo tinh thần định hướng của nghị quyết số 49, qua đó đạt được nhiều kết quả.
Tạo sự chuyển biến trong nhận thức và hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là các cơ quan điều tra và đội ngũ cán bộ làm công tác tư pháp, hỗ trợ tư pháp.
Chất lượng hoạt động điều tra xử lý tội phạm được nâng cao một bước, tỷ lệ án oan sai.
Thời hạn tố tụng hình sự bị kéo dài có nguyên nhân từ hoạt động điều tra giảm cơ bản.
Nhận thức được vai trò tầm quan trọng của việc luật sư tham gia vào các hoạt động tố tụng.
Nhất là giai đoạn điều tra của lực lượng công an nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương nhanh chóng tổ chức triển khai chỉ thị số 33.
Cho tất cả cán bộ chiến sĩ, nhất là cán bộ chiến sĩ làm công tác điều tra nhằm nâng cao nhận thức của cấp ủy.
Lãnh đạo, cán bộ đảng viên về vai trò, vị trí, trách nhiệm và quyền hạn của đội ngũ luật sư trong hoạt động tố tụng.
Đảm bảo tuân thủ chặt chẽ các quy định của pháp luật về quyền bào chữa của người bị buộc tội.
Không để oan sai, bỏ lọt tội phạm, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh công tác cải cách tư pháp.
Qua 10 năm triển khai thực hiện, nhận thức của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân về vai trò vị trí của tổ chức.
Và hoạt động của luật sư đã được nâng cao, quyền và nghĩa vụ của luật sư được đảm bảo theo đúng pháp luật của tố tụng.
Hoạt động phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân và đội ngũ luật sư trong công tác điều tra xử lý vụ án có nhiều chuyển biến tích cực.
Đồng thời, lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng cơ quan điều tra các cấp luôn quan tâm chỉ đạo các cơ quan điều tra phải tạo điều kiện thuận lợi.
Hỗ trợ các tổ chức luật sư hoạt động tham gia vào quá trình điều tra truy tố, đảm bảo tính khách quan, minh bạch và đảm bảo pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã đánh giá làm rõ những ưu điểm, hạn chế, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33.
Từ đó đề xuất mục tiêu, quan điểm, phương hướng, nhiệm vụ cải cách tư pháp, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tổ chức và hoạt động của luật sư trong thời gian tới.
Nhằm tiếp tục xây dựng nền tư pháp trong sạch vững mạnh, dân chủ, nghiêm minh, bảo vệ công lý, từng bước hiện đại, phục vụ nhân dân, phụng sự Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương khẳng định lực lượng công an nói chung và các cơ quan tư pháp của Bộ Công an nói riêng.
Đã có những đóng góp rất lớn trong công tác hoàn thiện chính sách pháp luật hình sự, dân sự, tố tụng tư pháp, luật sư và hỗ trợ tư pháp.
Chất lượng hiệu quả công tác điều tra tội phạm và thi hành án hình sự, hỗ trợ tư pháp trong công an nhân dân không ngừng được nâng lên và có bước tiến lớn.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tiếp thu các ý kiến của đoàn công tác.
Để khẩn trương hoàn thành báo cáo tổng kết nghị quyết số 49 trong Công an Nhân dân và có báo cáo tổng kết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Gửi Ban Nội chính Trung ương được đầy đủ, phản ánh tổng kết kết quả triển khai công tác cải cách tư pháp trong Công an Nhân dân 15 năm qua.
Đồng thời đề xuất kiến nghị phương hướng cải cách tư pháp trong thời gian tới.
Về tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 33, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Tiếp thu và phối hợp với cơ quan thường trực đề án tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 33 của Ban Nội chính Trung ương.
Để hoàn thiện việc tổng kết và xây dựng báo cáo chung của Ban chỉ đạo tổng kết chỉ thị số 33.
Phản ánh tốt nhất về kết quả lãnh đạo của Đảng đối với tổ chức và hoạt động của luật sư thời gian qua.
Để có chủ trương định hướng phù hợp trong thời gian tới.
Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Huế, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tập huấn công tác đảm bảo an ninh chính trị nội bộ.
Phục vụ bảo vệ Đại hội Đảng các cấp tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và hơn 200 cán bộ chiến sĩ là học viên.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 35 nqtvk của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Và chỉ thị số 35 CTTVK của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là lực lượng làm công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, triển khai quyết liệt, khẩn trương kế hoạch.
Và chỉ thị của Đảng ủy Công an Trung ương để tập trung bảo vệ thắng lợi Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Diễn ra trong 3 ngày, các báo cáo viên sẽ triển khai quán triệt đến học viên 8 chuyên đề về kế hoạch thực hiện quy chế.
Hướng dẫn thực hiện nghị quyết số 35 cùng các nội dung quan trọng, qua đó giúp các học viên nắm toàn vẹn.
Đầy đủ những ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác bảo vệ chính trị nội bộ trong tình hình hiện nay.
Phát biểu khai mạc hội nghị tập huấn, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao công tác tổ chức hội nghị.
Nội dung tập huấn và đề nghị báo cáo viên dành thời gian quán triệt đầy đủ, sâu sắc các nội dung đến tất cả các học viên tham gia tập huấn.
Để thực hiện tốt công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu công an các cục, đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương tập trung triển khai thực hiện nghị quyết số 35.
Tăng cường công tác phối hợp giữa các lực lượng công an để bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Triển khai thực hiện chỉ thị của Bộ Công an về thực hiện biện pháp nghiệp vụ trong bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến tập huấn nghiệp vụ, phổ biến giáo dục pháp luật trong Công an Nhân dân.
Tại hai điểm cầu là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự hội nghị có gần 1.000 đại biểu là đại diện lãnh đạo phụ trách và cán bộ làm công tác pháp chế.
Các đơn vị trực thuộc bộ, công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các học viện trường Công an Nhân dân.
Và các thành viên Hội đồng phối hợp phổ biến giáo dục pháp luật Bộ Công an.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe các báo cáo viên pháp luật trung ương quán triệt về ý nghĩa.
Vai trò, tầm quan trọng của công tác phổ biến giáo dục pháp luật đối với việc thực hiện chức năng.
Nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân, phổ biến những nội dung cơ bản của đề án.
Kế hoạch triển khai đề án và chỉ thị số 03 của Bộ trưởng Bộ Công an về củng cố, kiện toàn.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, thực hiện công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Các đồng chí báo cáo viên cũng đã tập trung giới thiệu những vấn đề chung về nghiệp vụ.
Kỹ năng xây dựng và tổ chức thực hiện kế hoạch tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Kỹ năng tuyên truyền miệng trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật và một số hình thức phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Hội nghị đã góp phần nâng cao kiến thức pháp luật, kỹ năng nghiệp vụ cho cán bộ làm công tác phổ biến giáo dục pháp luật của lực lượng công an nhân dân.
Khắc phục những tồn tại hạn chế trong tổ chức hoạt động của đội ngũ làm công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong Công an Nhân dân hiện nay. Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, kỷ niệm Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 50 năm thực hiện di chúc của Bác Hồ kính yêu. Vào sáng ngày

Hội phụ nữ các đơn vị cơ sở đã đem đến chương trình những tiết mục đặc sắc nhất.
Hội thi là dịp để Hội Phụ nữ các đơn vị tăng cường giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao kỹ năng công tác hội, thể hiện được tài năng, nét duyên dáng của phụ nữ thủ đô.
Đồng thời động viên đội ngũ cán bộ hội cơ sở tích cực tham gia công tác hội, không ngừng nâng cao năng lực, góp phần xây dựng tổ chức hội ngày càng vững mạnh.
Kết thúc chương trình, những tiết mục xuất sắc nhất sẽ được lựa chọn để tham dự hội thi chung kết toàn lực lượng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Đồng chí đã hy sinh khi đang làm nhiệm vụ giúp nhân dân chống bão số 3.
Tổ quốc ghi công sẽ được tổ chức trọng thể vào sáng ngày mai 22 tháng 8.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ trao quà của các nhà hảo tâm hỗ trợ gia đình liệt sĩ Súa và các hộ dân bị ảnh hưởng bởi lũ quét.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8, trong khi làm nhiệm vụ kiểm tra an toàn của các hộ dân trên địa bàn xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát để có phương án hỗ trợ di rời và sơ tán nhân dân đến nơi an toàn.
Đồng chí Thao Văn Xúa trú tại bản Pá Hộc, xã Nhi Sơn đã hy sinh do lũ quét và bị đất đá vùi lấp.
Thi thể của đồng chí được lực lượng chức năng tìm thấy vào sáng ngày 4 tháng 8. Đồng chí Thao Văn Súa đã làm trưởng công an xã Nhi Sơn được 10 năm.
Chuyển sang những thông tin khác, diễn biến mới nhất về vụ hai xe khách giường nằm đâm nhau khiến một người chết và hàng chục người bị thương trên địa bàn huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Cho đến trưa ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diên Khánh đã kết thúc công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân.

Trong ngày, phóng viên ANTV Khánh Hòa cũng đã có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa để cập nhật về tình hình sức khỏe của các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Hiện nay thì các bác sĩ ở đây đang khẩn trương tiến hành các cái biện pháp để mà cứu chữa cho các cái nạn nhân bị thương trong cái vụ tai nạn sáng nay tại địa bàn huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Theo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa, hiện có 19 người trong vụ tai nạn đang được thăm khám điều trị tại bệnh viện, trong đó có 10 người bị thương nặng.
Đa số các nạn nhân đều là người ở các tỉnh Lâm Đồng, Quảng Nam, Phú Yên.
Hiện tình hình sức khỏe của các nạn nhân đều chuyển biến tốt, không có trường hợp nào nguy kịch.
Một nạn nhân tử vong trước khi đưa vào bệnh viện được xác định là ông Huỳnh Hoành, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tỉnh dậy thì nhìn xung quanh thấy máu không thì mới ấy thôi.
Lúc đó tai nạn xảy ra thì không biết gì.
Nói chung vừa thấy ông cụ thì lao đến ôm ông cụ, thì có một chiếc taxi tới thì nói là ôm ông lên xe đi cấp cứu liền chú.
Rồi cơ mà.
Nó ôm lên là đi. Hiện đó thì chỉ nhìn thấy cái xe.

em vẫn rách

mẹp rồi đau quá đứng dậy
Rồi nó thì em nằm ở trên tầng 2, em vẫn rớt xuống tầng 1 em biết. Thở mát rồi đau quá em đứng dậy không nổi. Sức khỏe sau khi nhập viện cũng có tiến triển tốt.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, Ban An toàn giao thông tỉnh Khánh Hòa đã đến thăm hỏi.
Động viên các nạn nhân đang nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa và Bệnh viện Đa khoa huyện Diên Khánh.
Đồng thời hỗ trợ cho các nạn nhân bị thương nặng mỗi trường hợp 1 triệu đồng.
Và hỗ trợ cho gia đình có nạn nhân bị tử vong 2 triệu đồng.
Trước đó vào tầm 1 giờ 30 phút.
Sáng nay, tại giao lộ ngã tư quốc lộ 1A, quốc lộ 27 thuộc địa phận xã Diên Thạnh, huyện Diên Khánh.
Xe ô tô khách giường nằm thương hiệu Phương Trang mang biển kiểm soát 51B.
Do Võ Xuân Tân sinh năm 1981, trú ở xã Quế An, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Chạy trên đại lộ Võ Nguyên Giáp kết nối với quốc lộ 27 theo hành trình Nha Trang - Đà Lạt.
Khi đến ngã tư giao với quốc lộ 1A ở địa phận nêu trên đã tông vào bên phải thân xe ô tô khách giường nằm.
Mang biển kiểm soát 78B 00938 do Nguyễn Tấn Thạch sinh năm 1974.
Chú ở xã An Cư, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên điều khiển chạy hành trình thành phố Hồ Chí Minh Tuy Hòa.
Cú tông rất mạnh khiến xe khách 78B 00938 lật nghiêng, xe ô tô 51B 40270 liên tiếp va vào dải bê tông phân cách.
Gây sập đổ cổng trào và trụ đèn cao áp.
Thân xe khách 78B 00938 biến dạng, trong khi đầu cabin xe khách.
B 40270 vỡ nát.
Ông Huỳnh Hoành sinh năm 1928, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, tử nạn tại hiện trường.
25 hành khách bị thương được đưa đến trung tâm y tế huyện Diên Khánh và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Công an huyện Diên Khánh đang thu thập các chứng cứ tài liệu có liên quan.
Đồng thời trưng cầu giám định kỹ thuật hai xe ô tô khách để điều tra nguyên nhân xử lý vụ tai nạn theo quy định của pháp luật.
Còn liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra vào lúc rạng sáng ngày hôm nay tại Hòa Bình.
Ngay trong buổi chiều, Công an huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình đã tiến hành tạm giữ Võ Thái Hòa sinh năm 1982.
Trú tại tổ 3 Tây Hồ 2, phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Là lái xe khách để điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 45 phút ngày hôm nay.
Tại khu vực thuộc xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 37B 22120 do Võ Thái Hòa điều khiển hướng Thanh Hóa Hà Nội.
Đã đâm vào xe ô tô tải biển kiểm soát 36C 10668 do Bùi Văn Thiết.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Đang dừng đỗ sát lề đường bên phải hướng cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh, ô tô khách bị vỡ nát phần đầu xe.
Còn chiếc xe tải đã bị lật xuống ta luy âm ven đường hư hỏng nặng.
Lái xe tải Bùi Văn Thiết đã tử vong tại chỗ.
Một hành khách tử vong khi cấp cứu tại bệnh viện là Lê Thị Phương Trà.
Sinh năm 1999 và nhiều người bị thương.
Sau khi được cấp cứu, một số hành khách đã trở về nhà.
Còn 4 người bị thương đang điều trị ở Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Ba người bị thương nặng được chuyển đến Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Tiến hành phân luồng, điều tiết giao thông, bảo vệ hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để phục vụ công tác điều tra, xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Sau khi lâm vào cảnh trắng tay vì cờ bạc và cá độ bóng đá.
Nguyễn Duy Nghĩa đã tìm cách lợi dụng lòng tin của một nữ giám đốc trong các giao dịch mua bán cá khô.
Rồi chiếm đoạt số tiền trên 7 tỷ đồng của nạn nhân.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt 14 năm tù giam đối với Nguyễn Duy Nghĩa.
Tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2004 đến tháng 9 năm 2016, Nghĩa được công ty giao thu mua khô cá với số lượng lớn cùng công ty của chị Lương Mỹ Tiên.
Ban đầu Nghĩa làm ăn uy tín nhưng cho đến tháng 11 năm 2016.
Nghĩa bắt đầu cá độ bóng đá và sang casino ở Campuchia đánh bạc bị thua.
Nên Nghĩa đã nói dối chị Tiên là do phía công ty của Nghĩa đang cần tiền.
Nên mỗi lần lấy hàng, Nghĩa chỉ trả cho chị Tiên một ít tiền, còn bao nhiêu nợ thì công ty sẽ thanh toán sau.
Tin tưởng chỗ làm ăn lâu năm nên chị Tiên đồng ý giao hàng cho Nghĩa.
Cho đến tháng 11 năm 2017, với thủ đoạn trên, Nghĩa đã nhiều lần chiếm đoạt số tiền của chị Tiên lên đến 7,2 tỷ đồng.
Sau khi sự việc bị bại lộ, Nghĩa đã bán nhà khắc phục hậu quả cho chị Tiên số tiền 640 triệu đồng rồi không có khả năng chi trả.
Cho nên chị Tiên đã đến cơ quan công an tố cáo về hành vi sai trái của Nghĩa.
Ngoài mức án 14 năm tù, Nghĩa còn bồi thường cho chị Tiên số tiền trên 6,5 tỷ đồng.